Tiếp tục những thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tính từ đầu đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là gần 1,4 triệu ca.
Trong đó có hơn 1 triệu bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 7.558 ca.
Về tình hình tiêm chủng, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 126 triệu liều.
Trong đó tiêm một mũi là 72,6 triệu liều và tiêm mũi hai là hơn 53 triệu liều.